Vượt qua các loại gạo của Thái Lan và Campuchia, gạo SC25 của Việt Nam đã trở thành loại gạo ngon nhất trên thế giới.
Đây là kết quả của cuộc thi gạo ngon nhất thế giới trong khuôn khổ Hội nghị Thương mại gạo thế giới lần thứ 11 do The Rice Trader tổ chức tại Manila, Philippines.
Trong lịch sử các cuộc thi gạo ngon nhất thế giới, Thái Lan luôn là ứng viên hàng đầu với nhiều lần đoạt giải.
Vì vậy, việc gạo ST25 được xướng danh ngôi vị cao nhất trong cuộc thi này có ý nghĩa lớn cho hạt gạo Việt Nam.
Gạo ST25 thuộc dòng lúa thơm ST gồm nhiều giống khác nhau do nhóm kỹ sư Hồ Quang Cua, kỹ sư Nguyễn Thị Thu Hương và tiến sĩ Trần Tấn Phương lai tạo và cải tiến trong hơn 20 năm qua.
ST25 là loại gạo thuộc nhóm hảo hạng trong thị trường gạo hiện nay. Cơm khi nấu dẻo thơm, hương vị ngọt dẻo đặc biệt rất thu hút.
Đặc biệt, loại gạo này có hàm lượng đạm cao nên phù hợp với người mắc bệnh đái tháo đường và người già và trẻ em.
Hiện nay cái giống lúa ST thì có thể nói là có canh tác giáp hết.
Những cái vùng đất mà luân canh lúa tôm ở ven biển đồng bằng sông Cửu Long. Và với cái đặc tính phẩm chất cao như vậy và năng suất cũng khá cao, giá trị bán buôn hạt thóc cũng cao.
Cái tốc độ phát triển như vậy cho thấy là cái giống lúa này nó đáp ứng được cái nhu cầu của người tiêu dùng rất là cao.
Đến nay, lúa thơm ST đã được sản xuất rộng rãi trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và một số địa phương khác trong cả nước.
Lúa được sản xuất theo quy trình sạch và chế biến gạo theo dây chuyền hiện đại với công nghệ của Thụy Sĩ, với tiêu chuẩn 30 là không có độc tố gây hại sức khỏe người, không dư lượng thuốc trừ sâu diệt cỏ, không dùng hóa chất tạo mùi.